Tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn xuất hiện tình trạng sụt lún liên tiếp gây hoang mang lo lắng cho người dân.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã tạm dừng các hoạt động khai thác khoáng sản ở khu vực này.
Còn Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đã vào cuộc để xác định nguyên nhân.
Hố sụt lún có đường kính khoảng chừng hơn 3 mét đột ngột xuất hiện ngay tại thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn.
Địa điểm những hố sụt lún thường xuất hiện ngay gần các con sông, con suối trên địa bàn.
Trong 2 tháng đầu năm nay, trên địa bàn đã xuất hiện khoảng 20 hố sụt lún với đường kính từ 1 m đến 5 m.
Cuối tháng 2 vừa qua, Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản đã công bố nguyên nhân gây ra sụt lún là do sự hội tụ của các yếu tố.
Các đới dập vỡ kiến tạo, hang hốc cát tơ ngầm, một số các hoạt động khác như khai thác nước ngầm dân sinh.
Hoạt động bơm hút nước tại các mỏ khai thác khoáng sản, đồng thời với sự di chuyển của các phương tiện giao thông.
Có trọng tải lớn chạy qua khu vực là nhân tố tác động gián tiếp gây sụt lún tại đây.
Thời gian tới, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ hỗ trợ tỉnh Bắc Kạn nguồn kinh phí để xây dựng đề án mở rộng vùng nghiên cứu sụt lún.
Tại huyện Chợ Đồn nhằm khoanh định diện tích tồn tại hệ thống Han Caster, vùng đất yếu có nguy cơ sụt lún cao, góp phần từng bước ổn định tư tưởng của người dân.